người cầm bút như ngược dòng thời gian trở về sử thi đẻ đất đẻ nước
để cùng hòa mình vào những câu chuyện rung dị mộc mạc mà thấm đấm hồn tộc mường

Giai đoạn 2001-2006, tập thơ đã gói gọn tình yêu thiêng liêng của tác giả về một miền văn hóa đặc sắc nơi ông sinh ra và lớn lên. Bằng tình yêu và sự chiêm nghiệm được tích lũy qua nhiều năm, người cầm bút như ngược dòng thời gian trở về sử thi đẻ đất, đẻ nước để cùng hòa mình vào những câu chuyện dung dị, mộc mạc mà thấm đẫm hồn tộc Mường. Chiêng là nó gắn bó với.

Là những cái tập hợp mà sáng tác của những năm 2000 đến 2005. Đấy, trong 5 năm đó tôi ghi lại những cái bài mà tôi tranh thủ tôi viết thôi, những cái bài mà tôi tâm đắc và tôi tập hợp lại.
Hồn chiêng vẽ lại một bức tranh.
Mà ở đó có những con suối trong xanh hiền hòa.
Bên những dãy đồi núi nhấp nhô.
Những guồng nước cần mẫn ngày đêm.
Mang nước về các cánh đồng.
Đêm trăng sáng, từng tốp trai gái hát đối.
Tìm sự yêu thương qua câu hát.
Và những câu dân ca ngọt ngào.
Từng vần thơ trong như nước mùa thu.
Nhẹ nhẹ như làn gió xuân.
Mang hương hoa rừng tỏa mát về vùng đất Mường thân thương.
Từ lòng chảo mây bay.
Những con đường xòe bàn tay.
Rượu cần tung tẩy vò chị, vò em.
Lúc liều mùa đu đủ chín.
Óng vàng nong kén bày ra.
Vò lớn hăm hở lên xe.
Vòi nhỏ về lại bản gần.
Mùa rượu cần trùm lên Tết nhất.
Một con ong bay xa.
Hương hoa làm mật.
Con thú rừng đi ăn lộc cánh rừng xa.
Con gái Mường đi khoe sắc khắp mùa hoa.
Trên những bờ gần, bãi xa.
Lúc liếng nuột nà.
Lâng lâng men rượu ngấm.
Khách thập phương lần theo tiếng chiêng.
Tất cả chụm đầu.
Mắt cười nghiêng ngả.
Xúm xít vây quanh như ong.
Như khoái một đàn.
Đinh Tăng Lượng luôn luôn đau đáu.
Về cái vùng quê.
Cái hồn thiêng.
Về cái văn hóa xứ Mường của mình.
Ở đấy nó là nơi là lưu giữ.
Những ký ức tâm hồn.
Khác với những nhà thơ dân tộc khác.
Ông viết dân tộc Mường.
Với lời thơ rất là dung dị, giản dị.
Những cái suy nghĩ hình tượng.
Thơ luôn luôn gắn bó.
Đó là tiếng chiêng.
Đó là nhà sàn của vùng Mường.
Đó là những điệu múa.
Cái vùng đất lòng hồ sông Đà.
Vùng đất trầm tích.
Mà gói bao nhiêu kỷ niệm.
Về sông núi, về Thác Bà.
Anh Đinh Năng Lượng.
Trong cái hồn chiêng của anh ấy.
Thì anh đã thể hiện được một cái phần.
Cái phần mà rất cốt lõi.
Của tâm hồn dân tộc.
Anh ấy là người có.
Ý thức sâu sắc về dân tộc mình.
Xưa nay người ta thường nói.
Tiếng nói trong thơ.
Là tiếng nói đầy tính nhạc.
Tiếng nói có nhịp điệu. Nhịp điệu.
Của những thanh âm.
Hòa với nhịp điệu cảm xúc.
Bên trong tâm hồn nhà thơ.
Thơ là giai điệu của tâm hồn.
Nhất là những tâm hồn đa cảm.
Vì vậy hồn chiêng.
Đã khơi nguồn cảm hứng.
Cho nhạc sĩ Khánh Vũ.
Để rồi ông cùng cộng sự của mình.
Quyết định phổ nhạc cho những ý thơ.
Giạt rào cảm xúc ấy.
Như một cách đưa tác phẩm xích lại gần hơn.
Với công chúng.
Bởi chẳng có ngôn từ nào êm dịu.
Và trầm lắng bằng thứ ngôn ngữ.
Của thi ca.
Chẳng âm điệu nào thiết tha.
Bằng cung thanh trầm.
Của khúc nhạc. Hồn chiêng.